Đề cử tham gia mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Các thành phố sáng tạo của UNESCO trở thành một trong những điểm đến của tri thức và sáng tạo trên toàn thế giới.
Thực hiện hiệu quả chiến lược phát triển của các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 theo quyết định số 1755 ngày 8 tháng 8 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó xác định Hà Nội trở thành trung tâm sáng tạo của cả nước.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội chủ trì phối hợp với Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Đề cử tham gia mạng lưới các thành phố sáng tạo trình UNESCO.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu hồ sơ cần được hoàn thiện, phục vụ công tác đề cử trước ngày 28 tháng 6 năm 2019.
Tháng 11 năm 2019, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức đoàn tham gia phiên họp thông báo kết quả xét duyệt hồ sơ tại Pháp.